Thưa quý vị và các bạn, mới đây Bộ Y tế nhận định biến thể Omicron có xu hướng gia tăng lây nhiễm nhanh.
và đang dần thay thế chủng Delta.
Tại Hà Nội, 20 trên 30 quận huyện đã ghi nhận chủng Omicron.
Bộ Y tế cho hay số ca mắc COVID-19 liên tục tăng nhanh, đặc biệt với nhóm người chưa tiêm vaccine.
Và tỷ lệ tử vong do mắc Covid-19 gia tăng.
Đến nay, Việt Nam ghi nhận hơn 4 triệu ca mắc Covid-19, trong đó hơn 2,5 triệu người đã khỏi bệnh.
Và hơn 40.600 ca tử vong.
Phân bố tỷ lệ nhiễm theo độ tuổi trong tháng 2 so với tháng 1 cho thấy nhóm từ 18 đến 49 tuổi.
Chiếm 54,3% tổng số ca mắc, tức 871.083 ca, tăng 2,5 lần.
Nhóm từ 50 đến 65 tuổi chiếm 10,8%, tức 173.254 ca, tăng 2,2 lần.
Còn nhóm trên 65 tuổi chiếm 4,5%, tức 72.189 ca, tăng 2 lần.
Theo báo cáo, biến thể Omicron đã ghi nhận ở 20 trên tổng số 30 quận huyện của Hà Nội.
Trong đó, biến thể BA.2 chiếm 87% tổng số các mẫu phát hiện biến thể Omicron.
Biến thể phụ BA.2 có khả năng lây lan nhanh hơn 1,5 lần biến thể gốc BA.1.
Và có khả năng tránh tác động miễn dịch của các loại vaccine hiện tại hơn biến thể gốc BA.1 khoảng 30%.
Dẫn quan điểm của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, Thứ trưởng Bộ Y tế cho hay.
Biến chủng Omicron đang lây lan nhanh chưa từng thấy.
Năm 2022, tình hình dịch vẫn diễn biến phức tạp và chưa thể chấm dứt.
Dù số ca mắc liên tục tăng nhanh, Thứ trưởng Bộ Y tế khuyến cáo người dân chỉ nên mua kit test xét nghiệm.
Khi thực sự cần thiết để tránh mặt hàng này bị đẩy giá lên cao.
Ông tư vấn người dân có thể thực hiện test mẫu gộp ở gia đình và 2 đến 3 ngày mới test một lần nếu cần.
Vì chu kỳ lây nhiễm của biến chủng Omicron là khoảng từ 2 đến 3 ngày.
Những ngày qua, Hà Nội luôn dẫn đầu cả nước về ca mắc mới, ca tử vong và ca chuyển nặng.
Khiến đường phố vắng vẻ, nhiều cửa hàng kinh doanh dịch vụ ăn uống cũng ảm đạm, vắng khách.
Đường phố Hà Nội vào sáng ngày 5 tháng 3 vắng bóng người và phương tiện giao thông qua lại.
Khi số ca mắc Covid-19 trung bình 15.000 trường hợp mỗi ngày trong tuần qua.
Số vùng cam tăng vọt từ 74 lên 326 địa phương, chiếm tỷ lệ 56,3% trên tổng số phường xã.
Tại các cây cầu dẫn vào trung tâm Hà Nội như Long Biên, Chương Dương, Nhật Tân.
Lác đác người dân vào thành phố.
Từ đầu tháng 3, số ca mắc Covid-19 ở Hà Nội liên tục lập đỉnh mới.
Riêng ngày 4 tháng 3, thành phố có 21.396 ca nhiễm, cao nhất từ trước đến nay.
Mọi tuyến phố vắng vẻ hơn dù không có lệnh giãn cách hay là hạn chế người dân ra đường.
Và trong hình là đường Đào Tấn lúc 8 giờ sáng.
Nhiều cửa hàng mặt tiền ở các phố lớn tại Hà Nội có giá cho thuê lên đến vài chục triệu đồng.
Này cũng phải tạm đóng cửa.
Dù các địa điểm du lịch đã được mở cửa trở lại, lượng khách đến tham quan đền Ngọc Sơn.
Hay đi dạo quanh bờ hồ vẫn vắng vẻ so với trước dịch.
Những quán cà phê xung quanh Hồ Gươm vốn là địa điểm được nhiều bạn trẻ ưa thích để ngắm phố phường.
Ngày cuối tuần này cũng rơi vào cảnh điệu hiu.
Hy vọng rằng người dân tại thủ đô Hà Nội nói riêng và trên cả nước nói chung sẽ nâng cao ý thức.
Cùng với địa phương nỗ lực chiến thắng đại dịch, trả lại cuộc sống bình yên, nhộn nhịp cho tất cả mọi người.